Với mong muốn lan rộng tình thương của con người trong xã hội hiện nay, mới đây tại Hà Nội, tác giả Hà Huy Thanh đã cho ra mắt độc giả cuốn sách Việt Nam, quốc gia của tình thương.
Thông qua cuốn sách, Hà Huy Thanh muốn thổi vào bạn đọc niềm tin tình thương là vĩnh cửu, có trong từng cử chỉ, từng hành vi của con người.
Cuốn sách gồm 13 chương có nội dung hướng tới chủ đề tình thương. Cuốn sách dẫn dắt người đọc theo hành trình thấu hiểu, chia sẻ, kiến tạo giải pháp cùng các mục tiêu.
Nội dung cuốn sách lý giải mạch lạc, rõ ràng và rất tự tin bằng những câu chuyện giản dị về tình thương của cha mẹ, vợ con, bạn bè và của bản thân tác giả trong cuộc sống hàng ngày.
Thông qua cuốn sách, tác giả đã truyền cho độc giả một ngọn lửa, một niềm tin về tình thương luôn luôn tồn tại trong cuộc sống và kêu gọi mỗi người trong chúng ta hãy xây dựng Việt Nam thành một quốc gia giàu tình yêu thương.
Cuối cuốn sách, tác giả nhấn mạnh, để hóa giải những đau khổ bi kịch hãi hùng sẽ diễn ra trước mắt chúng ta trong nay mai.
Chỉ có khái niệm duy nhất, tình thương và chỉ có tình thương mà thôi.